Còn tại Hà Nội, để hỗ trợ người dân từ khu vực các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê qua địa bàn thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội tổ chức đón dẫn an toàn qua các tuyến đường thủ đô.
Đến khi được tiếp nhận bởi cơ quan chức năng các tỉnh lân cận.
Anh Giàng A Thào làm việc tại Bình Dương nhiều năm nay.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn và quyết định về quê tại tỉnh Sơn La.
Sau 3 ngày đã đi từ Bình Dương ra đến thành phố Hà Nội.
Đây là một trong rất nhiều trường hợp người lao động di chuyển từ một tỉnh thành phía Nam để về quê trong thời gian vừa qua. Về quê và cả bà con người dân là người Sơn La nó về quê hết. Và năm nay về hết mấy trăm người là còn 300 người nó chưa chưa đến. Phải 3 ngày 3 đêm hôm nay rồi. Là bây giờ là đi nhà nước hỗ trợ là bà con nó về nhà, là bây giờ là nó sẽ là cả ông cho nhà nước là.

Theo ghi nhận thực tế, chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay đã có hơn 1.000 người.
Trong đó gồm cả phụ nữ, trẻ em di chuyển dọc quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh ngang qua Hà Nội để về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa phần trong số họ là bà con dân tộc thiểu số nghèo ở nhiều tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu và các tỉnh miền Nam mưu sinh nhưng không thể trụ lại.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đối với những trường hợp không có phương tiện.
Lực lượng chức năng đã tổ chức các đoàn xe buýt, đồng thời lực lượng cảnh sát giao thông chủ động lên các phương án.
Hướng dẫn người và phương tiện đi theo đúng lộ trình, bố trí hai xe dẫn đường để đưa đoàn qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi giúp đỡ người dân hướng dẫn về các thủ tục khai báo y tế.
Thì các lực lượng chức năng cũng tổ chức đưa các đoàn vào hỗ trợ lương thực đến người dân trong lúc chờ đợi phương tiện đưa đón qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo lực lượng chức năng.
Sau khi được đưa qua địa bàn Hà Nội, các địa phương giáp danh cũng bố trí phương tiện để đón người lao động.
Dự kiến lượng người và phương tiện vẫn tiếp tục qua địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày tới.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng có mặt ứng trực tại khu vực cửa ngõ thành phố, tổ chức hỗ trợ giúp đỡ người dân về quê an toàn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé